Sẩy thai, ảnh hưởng đến phát triển thể chất và trí tuệ của mỗi con người. Mới đây vào tháng 3 năm 2017, Nghị định 09/2016 NDCP của Chính phủ quy định tăng cường vi chất.
Để khắc phục tình trạng thiếu vi chất dinh dưỡng, trong đó có iốt trong thực phẩm.
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống số lần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Để thấy được tầm quan trọng của muối iốt trong đời sống.
Và hướng đến một số biện pháp phòng chống hay những cách bổ sung iốt theo đúng tiêu chuẩn cho phép.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ước tính khoảng 1,6 tỷ người đang sinh sống trong khu vực thiếu hụt iốt.
Trong đó tỷ lệ mắc bệnh toàn cầu là 12.
Số người bị mắc bệnh biếu cổ nhiều nhất ở các nước châu Á, châu Phi.
Tại Đông Nam Á, có khoảng 175 triệu người bướu cổ, chiếm 16,7% tổng số ca mắc bướu cổ của thế giới.
Việt Nam là một trong những nước nằm trong khu vực thiếu iốt.
Công tác phòng chống các rối loạn do thiếu hụt iốt ở Việt Nam đã triển khai thực hiện trên toàn quốc từ năm 1997.
Với biện pháp bao phủ muối iốt toàn dân, muối iốt được sử dụng thay muối thường.
Cung cấp đủ lượng iốt cần thiết đưa vào cơ thể hàng ngày.
Muối i ốt thì bình thường mà sau khi được người dân người ta sản xuất muối.
Rồi được các cái nhà máy thu gom cái muối về.
Người ta bắt đầu chế biến thì người ta sẽ trộn cái bột kali iodat vào cái chế phẩm muối đấy.
Thì người ta gọi là muối trộn iốt.
Và muối trộn iốt theo như là Tổ chức Y tế Thế giới rồi UNICEF.
Chương trình phòng chống rối loạn thiếu hụt iốt của bệnh viện nội tiết ấy.
Thì khoảng người ta sẽ trộn khoảng từ 20 ppm cho đến 40 ppm.
Tức là tương đương với 10 gam muối.
Như vậy thì đối với một người bình thường thì cái nhu cầu để sử dụng cái muối iốt là khoảng 150 microgram trên một ngày.
Thiếu iốt thì thường là dẫn đến là không tổng hợp được cái hormone của tuyến giáp.
Do đấy là nó gây ra các cái bệnh bướu cổ.
Rồi bướu cổ địa phương, rồi bệnh đần độn do thiếu iốt.
Và đặc biệt là những cái phụ nữ mà đang ở cái độ tuổi mà mang thai hoặc là cho con bú thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nghiêm trọng.
Theo báo cáo hoạt động phòng chống rối loạn do thiếu iốt tại Việt Nam của Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Với các chương trình vận động toàn dân ăn muối iốt từ năm 1994 đến năm 2000.
Tỷ lệ biếu cổ của trẻ em 8 đến 10 tuổi là từ 5% đến 19.
Nhưng kết quả điều tra tỷ lệ biếu cổ trẻ em từ 8 đến 10 tuổi trên toàn quốc do Bệnh viện Nội tiết tiến hành trong năm hai nghìn.
Lại cảnh báo tình trạng thiếu hụt iốt niệu toàn quốc đã quay trở lại Việt Nam.
Theo đó, tỷ lệ biếu cổ là 9,8%, mức trung vị iốt niệu là 8,4 microgram trên decilit.
Thấp hơn khoảng an toàn theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Chỉ số lần lượt là nhỏ hơn 5% và từ 10 đến 19 microgram trên decilit.
Chính điều này đã báo động tình trạng người có khả năng mắc các bệnh do thiếu iốt đang tăng trở lại.
Bướu cổ từ năm năm 2 tuổi là phát hiện ra nó có nhân rồi, nhân xơ.
Nhưng bác sĩ bảo không việc gì, về rồi không sao cả. Thế tôi lại lo.
Bác bán cho một vỉ thuốc về uống, uống thì một thời gian sau thì không uống nữa đến cuối năm.
Thì bắt đầu lên thì là bảo có nhân một bên trái. Thế thì về tôi uống thuốc.
Lá nung xong rồi khoảng 2-3 năm, cứ uống lá thì tôi không đi khám nữa.
Sau rồi lại đi khám thì bảo là bướu to rồi, mới cảm thấy mình nằm nó cứ hơi khó thở, nghẹn ngào.
Thì là bắt đầu hôm nay mới quyết định là lâu rồi bảo thế vậy to rồi mình đi khám để mổ.
Ăn uống thì nó cũng bình thường, nhưng mà nằm ngửa ra thì nó hơi nghẹn ngào.
Mà nói chuyện tiếp xúc thì nó cứ cảm thấy nó giảm thanh, nhỏ đi, mà nó cứ hay ậm è, khậm khạc lắm.
Thì là mình cứ nghĩ hồi này nó thế thì nó to rồi, thì tôi bảo đi khám rồi là nếu mà nên bác sĩ xem như thế nào.
Nếu mổ được thì mình mổ, mà không mổ được thì bác sĩ cho điều trị uống thuốc cũng được.
Mới đầu thì nó mệt và nó run chân tay, sau là cứ thấy nó gầy mà nó lại mười mấy chỉ số máu của tôi nó sụt hết.
Không còn chỉ số máu nào.
Thế là bác sĩ bảo uống thuốc phải 2 năm, nhưng mà trong thời gian tôi uống là 7 tháng là tôi khỏi.
Thế là tôi tưởng là khỏi hẳn rồi, tôi không đi khám nữa.
Trong cái đợt này.
Là 2 năm sau thì tôi cũng nên đi khám mỗi một định kỳ là 6 đến 15.
Thế nhưng mà bác sĩ bảo thì bác cũng chỉ bình thường thì bác vẫn uống thuốc tiếp thì chỉ uống một viên thôi.
Thế nhưng mà sau tôi mới thấy tôi mệt thêm, tôi thấy tôi gầy mất mấy cân.
Thế tôi bảo hay là tôi bị tái phát, thế tôi lên tôi khám thì bác sĩ bảo tái phát.
Thì cứ một tháng một lần, tôi lên lần này là 5 tháng.
Đặc biệt hơn, trẻ em là đối tượng dễ bị thiếu iốt nhất do nhu cầu lứa tuổi tăng cao.
Chính việc thiếu iốt gây ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe của trẻ trong độ tuổi phát triển.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, thiếu iốt cho dù là thể nhẹ.
Cũng lấy mất của mỗi trẻ 13,5 điểm IQ, làm giảm năng lực học tập và trí tuệ của các em.
Thế nhu cầu bình thường của một cái trẻ mà dưới 5 tuổi thì khoảng tương đương khoảng 99 microgram trên một ngày.
Còn từ trẻ từ 6 cho đến 9 tuổi thì nhu cầu từ 99 đến khoảng 150 microgram một ngày.
Còn những trẻ từ 12 tuổi cho đến người lớn là nhu cầu khoảng từ 150 cho đến 250 microgram.
Khi mà trẻ mà bị thiếu iốt nhiều mà dẫn tới là cái hormone giáp của cái bà mẹ thiếu trong cái giai đoạn đầu của cái thời kỳ bào thai thì rất là nguy hiểm.
Trẻ có thể thậm chí là không thể phát triển được.
Thế rồi đứa trẻ có cái hệ thần kinh nó không phát triển.
Sau này nó nhẹ thì nó chậm phát triển trí tuệ.

Nặng hơn thì nó cũng bị đần độn.
Rất là nguy hiểm.
Theo điều tra, gần 47% học sinh hoàn toàn không hiểu biết gì về lợi ích của chất này.
Một số gia đình không có thói quen sử dụng muối iốt trong bữa ăn hàng ngày.
Theo các cuộc khảo sát, hiện nay có 90% các bậc cha mẹ hiểu rõ tác dụng của muối iốt nhưng chưa thật sự chú ý quan tâm.
Lượng muối iốt được sử dụng trong các bữa ăn gia đình chưa đủ đáp ứng nhu cầu iốt của cơ thể.
Trong bữa ăn hàng ngày thì gia đình tôi thường là không sử dụng muối iốt.
Tôi là gia đình tôi là quê ở biển, biển nên là thỉnh thoảng là các cụ vẫn gửi thức ăn từ biển ra.
Cho nên là trong thành phần thức ăn ở biển thì nó cũng đã cung cấp rất là nhiều iốt rồi.
Với lại tôi cũng biết là iốt là chủ yếu là những người mắc bệnh bướu cổ thì mới phải sử dụng nhiều.
Thế nhưng chúng tôi cũng đi khám sức khỏe định kỳ thì cũng gia đình không ai bị mắc bệnh bướu cổ cả.
Do vậy chúng tôi không sử dụng muối iốt trong các bữa ăn hàng ngày.
Tôi ở Hải Phòng thì tôi ăn mặn nó quen thì tôi được ăn muối trắng Đồ Sơn là nhiều.
Như.
Muối ớt thì thỉnh thoảng có một gói để nấu, thí dụ nấu canh nấu cung mà nấu nhạt thì tôi mới cho.
Chứ còn bình thường độc ăn muối mặn là nhiều.
Tôi chẳng bao giờ tôi sử dụng muối iốt, chỉ muối trắng với lại muối gì thôi, muối súp thôi.
Tôi cũng không tìm hiểu đến muối i ốt lắm, cho nên là gia đình thì không nuôi muối i ốt.
Mà không nghĩ gì là muối i ốt là nó tác dụng như thế nào.
Quý vị và các bạn thân mến, không chỉ trẻ em mà những phụ nữ mang thai cũng là đối tượng dễ bị thiếu iốt.
Việc thiếu vi chất iốt ở phụ nữ mang thai có thể gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Vậy nhận thức của những người phụ nữ mang thai về tầm quan trọng của vi chất iốt là như thế nào?
Mình nghĩ là cái iốt đấy rất là quan trọng, cho nên là trong bữa ăn hàng ngày thì mình cũng thường xuyên là mình dùng để mình nấu với xào các thứ.
Tình trạng thiếu hụt iốt trong thực phẩm ăn hàng ngày mang tính toàn quốc, không kể miền núi, thành thị hay vùng đồng bằng ven biển.
Tâm lý chủ quan là một trong những nguyên nhân chính gây nên thực trạng thiếu iốt đối với phụ nữ mang thai hiện nay.
Nhiều người cũng chưa nhận thức được tầm quan trọng của vi chất này nên lơ là, dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Nếu như mà người mẹ đang mang thai thiếu iốt thì nó sẽ dẫn đến là hay bị sảy thai.
Hoặc là đẻ non.
Hoặc là khi mà đứa trẻ sinh ra thì đứa trẻ nó sẽ chậm phát triển về thể chất và trí tuệ.
Nghĩa là trẻ nó sẽ chậm phát triển hơn so với những cái đứa trẻ cùng lứa.
Và về trí tuệ của đứa trẻ đấy thì nó không được phát triển như những cái đứa trẻ bình thường mà được đầy đủ iốt.
Thì người ta vẫn hay thường dùng là bệnh đần độn.
Vì vậy mà các bà mẹ mà khi mang thai và cho con bú thì cái nhu cầu của cái iốt nó phải tăng hơn so với những người bình thường.
Và ngoài ra nữa thì những cái người mà thiếu iốt thì nó cũng làm cho cái trí óc của mình luôn luôn nó mệt mỏi, giảm cái khả năng lao động.
Và giảm sút đến về tinh thần cũng như là trí tuệ, ảnh hưởng đến công tác cũng như là học tập.
Không chỉ vậy, việc sử dụng muối iốt không đúng cách sẽ khiến sức khỏe người sử dụng bị ảnh hưởng.
Lượng iốt có trong muối chỉ đủ bổ sung cho nhu cầu của cơ thể.
Vì vậy nên dùng muối iốt cho bữa ăn hàng ngày.
Ít hơn một muỗng cà phê mỗi ngày.
Người bị bệnh biếu cổ do thiếu iốt vẫn phải ăn muối iốt như bình thường, chỉ kiêng muối iốt khi có chỉ định của bác sĩ.
Iốt thì nó có một đặc điểm là cái kali iốt 3 khi trộn vào muối thì nó sẽ có thăng hoa.
Do vậy mà người dân khi nấu hoặc là chế biến thì chúng ta phải để ý một tí.
Tức là muối phải để bảo quản cái nơi mà nó thoáng, khô.
Và đấy là cách bảo quản.
Cái thứ hai nữa là.
Khi chúng ta nấu sử dụng ấy thì khi nấu thức ăn chín rồi thì chúng ta nhấc cái thức ăn, nhấc cái nồi nấu thức ăn xuống.
Chúng ta mới bắt đầu cho cái muối iốt hoặc bột canh iốt vào.
Thì để iốt đỡ thăng hoa thì nó sẽ giữ được cái iốt nhiều hơn.
Như vậy thì cái lượng bù vào nó sẽ tốt hơn.
Trước đây chúng ta lầm tưởng rằng bệnh biếu cổ do thiếu iốt chỉ thường gặp ở đồng bào miền núi cao.
Nhưng thực tế cho thấy tình trạng thiếu iốt ở Việt Nam mang tính toàn quốc.
Trong đó trẻ em và phụ nữ tuổi sinh đẻ là đối tượng có nguy cơ cao bị thiếu iốt.
Mà hậu quả do thiếu iốt ở đối tượng này là rất nghiêm trọng.
Vì hormone tuyến giáp cần thiết giúp cho sự phát triển của bào thai và trẻ sơ sinh.
Hơn nữa, sự hư hại hệ thần kinh ở bào thai và trẻ nhỏ do thiếu iốt nặng và kéo dài là hậu quả không thể đảo ngược được.
Chính vì vậy, việc nâng cao ý thức sử dụng muối iốt trong cộng đồng hiện tại.
Cần được đẩy mạnh, cụ thể bằng việc tuyên truyền về tác hại của thiếu muối iốt.
Các bậc phụ huynh cũng như trong các trường học.
Tầm quan trọng của việc sử dụng muối iốt trong các bữa ăn hàng ngày.
Tại các gia đình hoặc trường học hay những nơi công cộng.
Bên cạnh đó cần xác định các chương trình quốc gia về muối iốt.
Phải là các chương trình xương sống, cốt lõi để thực hiện liên tục.
Việc sử dụng muối iốt thường xuyên và lâu dài là biện pháp đơn giản.
Nhưng đặc biệt hiệu quả để phòng chống rối loạn do thiếu iốt.
Sử dụng muối iốt cũng là giải pháp an toàn.
Không gây bất kỳ hậu quả xấu nào cho cá nhân và cộng đồng.
Trong khi nhiều hậu quả của thiếu iốt là rất nặng nề và không thể chữa khỏi được.
Thì chúng ta có thể phòng ngừa được việc thiếu hụt iốt.
Bằng cách bổ sung một lượng iốt rất nhỏ vào bữa ăn hàng ngày.
Những thức ăn từ biển như cá, sò, rong biển rất giàu iốt.
Sử dụng muối iốt cũng là một cách hữu hiệu.
Để bổ sung vi chất quan trọng này.
Muối iốt không làm thay đổi hương vị và chất lượng món ăn, hoàn toàn như muối thường.
Mà lại có thêm được tác dụng phòng chống các rối loạn rất nguy hiểm do thiếu iốt gây ra.
Vì vậy mọi người, mọi nhà nên sử dụng muối iốt hàng ngày.
Mong rằng những thông tin mà chúng tôi mang đến cho quý vị khán giả.
Sẽ thật sự hữu ích đối với mỗi người.
Để bảo vệ bản thân và gia đình của mình, hãy trang bị thêm những kiến thức thiết yếu.
Học cách sử dụng muối iốt đúng cách để có thể tránh được những hệ lụy về sau.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.